Thưa quý vị và các bạn, tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí nóng.
Hai đối tượng là Nguyễn Tuấn Anh, 37 tuổi và Nguyễn Chí Hùng, 33 tuổi.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Tân Phú tạm giữ.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, dạng sáng ngày 27 tháng 7, công an huyện Tân Phú.
Đã bắt quả tang Tuấn Anh đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại thị trấn Tân Phú, tăng vật thu giữ là hai gói ma túy đá có trọng lượng.
Khoảng 80 gram, một súng tự chế dạng bút, hai viên đạn và hai cân tiểu ly.
Mở rộng điều tra, cùng ngày, lực lượng công an đã tiến hành bắt người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng Nguyễn Chí Hùng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ một gói ma túy đá.
Có trọng lượng khoảng 50 gram.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với ba bị cáo gồm Vi Hiệp Tam sinh năm 1978, trú tại huyện Chợ Đồn.
Nông Lan Xoa, trú tại huyện Chợ Đồn và Lăng Văn Phóng, trú tại thành phố Bắc Kạn.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, sau khi mua 6 gói heroin có khối lượng hơn 225 gram.
Với giá 204 triệu đồng ở Thái Nguyên. Sáng ngày 15 tháng 8 năm 2021.
Vi Hiệp Tam đã gọi điện nhờ Lăng Văn Phóng đi nhận số ma túy trên.
Tại thành phố Bắc Kạn rồi vận chuyển vào huyện Trợ Đồn.
Sau đó Phóng nhờ Nông La Xoa đi nhận.
Khi Xoa nhận thùng xốp thì bị tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn phát hiện bắt quả tang.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của Tam, lực lượng công an đã thu giữ thêm
Ba viên ma túy loại methamphetamine và một số gói ma túy khác.
Với tổng trọng lượng là 126 gram.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Vi Hiệp Tam.
Tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Xử phạt bị cáo Nông La Xoa 20 năm tù, bị cáo Lăng Văn Phóng 16 năm tù.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước cho biết.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Trần Thanh Tú.
Trú tại huyện Đồng Phú để điều tra về hành vi hành hạ con.
Theo điều tra ban đầu, năm 2020, Trần Thanh Tú kết hôn với Lầu Y Lầu.
Và sống chung tại ấp Đồng Tân, xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú.
đến tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Lầu đón con riêng của mình sinh năm 2015 từ Nghệ An vào ở chung.
Trong quá trình sống chung, Tú và Lầu nhiều lần đánh bé gây thương tích.
Đến ngày 27 tháng 7 năm 2022, hàng xóm của gia đình Tú phát hiện trên người cháu bé.
Có nhiều vết thương nên đã đến công an xã Tân Hòa trình báo sự việc.
Căn cứ kết quả điều tra, công an huyện Đồng Phú ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Thanh Tú, khởi tố bị can đối với Lầu Y Lầu.
Và thực hiện biện pháp ngăn chặn, cấm rời khỏi nơi cư trú do đối tượng đang mang thai.
Nuôi con nhỏ để điều tra xử lý theo pháp luật.
Cũng liên quan đến vụ việc này, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước vừa ký ban hành văn bản khẩn.
Về việc tăng cường phòng chống xâm hại bạo lực trẻ em.
Đánh giá đây là vụ việc vi phạm pháp luật rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong dư luận.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Phước yêu cầu UBND huyện Đồng Phú thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ.
Can thiệp giúp đỡ cháu bé gái 7 tuổi bị bạo hành.
Qua đó hạn chế đến mức thấp.
Nhất các di chứng về thể chất, tâm lý và tạo điều kiện để em được sống trong môi trường an toàn.
Lành mạnh, chấm dứt ngay tình trạng xâm hại bạo lực đối với bé gái.
Đồng thời, yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Đồng Phú chỉ đạo các ngành chức năng phối hợp xử lý nghiêm.
Theo quy định nhằm răn đe đối với các tổ chức cá nhân có hành vi bạo lực xâm hại em.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên địa bàn quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội. Mới đây, Công an quận Hà Đông đã thông tin chính thức về vụ xe Santa Fe.
Gây tai nạn liên hoàn tại quận Hà Đông khiến cho 6 người thương vong và 10 phương tiện bị hư hỏng.
Ghi nhận của nhóm phóng viên.
Theo đó, khoảng 20 h 15 phút ngày 28 tháng 7, tại đường Ngô Thị Nhậm, phường Quang Trung.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Khi đang di chuyển thì bất ngờ xe ô tô biển kiểm soát.
E 45534 nhãn hiệu Hyundai Santa Fe do Hà Thanh Hưng sinh năm 1977 ở Yên Bái.
Chỗ ở hiện nay, phường La Khê, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội bất ngờ tăng tốc.
Va chạm với hai xe ô tô, sau đó lao nhanh về phía trước.
Đến gần ngã tư giao cắt giữa đường Ngô Thì Nhậm thì tiếp tục va chạm liên hoàn với 5 xe máy và một xe máy điện.
Ngoài ra phương tiện trên còn lao vào xe ô tô khác đang dừng chờ đèn đỏ tại ngã tư.
Hậu quả khiến một người tử vong, 5 người khác bị thương và 10 phương tiện hư hỏng nặng.
Theo Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, qua kiểm tra nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe Hà Thanh Hưng.
Người gây tai nạn, không phát hiện có nồng độ cồn và chất ma túy trong cơ thể.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Công an quận Hà Đông, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Hà Đông.
Đã tổ chức khám nghiệm hiện trường ngay trong đêm 28 và rạng sáng ngày 29.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tiếp tục với thông tin về y tế.
Hôm nay 29 tháng 7, Bộ Y tế đã ban hành hướng dẫn chẩn đoán điều trị và phòng bệnh đậu mùa khỉ ở người.
Theo đó, đậu mùa khỉ là bệnh truyền nhiễm cấp tính có khả năng gây dịch do virus đậu mùa khỉ gây ra.
Bệnh có nguồn gốc từ châu Phi, lây truyền từ động vật sang người và từ người sang người.
Qua tiếp xúc trực tiếp với tổn.
Thương da, dịch cơ thể, qua quan hệ tình dục, giọt bắn đường hô hấp, vật dụng của người bị nhiễm và lây truyền từ mẹ sang con.
Bệnh có các triệu chứng chính là sốt, phát ban dạng phỏng nước và sưng hạch ngoại vi, có thể gây biến chứng nặng dẫn tới tử vong.
Bệnh được chia thành ba thể, thể không triệu chứng, thể nhẹ và thể nặng.
Thường gặp trên nhóm đối tượng nguy cơ cao là phụ nữ mang thai, người cao tuổi, trẻ em, người mắc bệnh lý nền.
Suy giảm miễn dịch, có thể dẫn tới tử vong, một số có thể bị viêm phổi như ho, tức ngực, khó thở, viêm não, ý thức suy giảm, co giật, lú lẫn, hôn mê.
Nhiễm khuẩn huyết như sốt kéo dài, tổn thương các cơ quan phủ tạng.
Về điều trị bệnh, Bộ Y tế nêu rõ thực hiện giám sát và cách ly ca bệnh nghi ngờ và xác định.
Theo đó, điều trị triệu chứng là chủ yếu, đảm bảo dinh dưỡng, cân bằng nước điện giải và hỗ trợ tâm lý, sử dụng thuốc điều trị đặc hiệu.
Ở những trường hợp nặng và cơ địa đặc biệt, trẻ sơ sinh, người cao tuổi, người bị suy giảm miễn dịch.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới và các quy định của Việt Nam.
Theo dõi, phát hiện và xử trí kịp thời các tình trạng nặng, biến chứng của bệnh.
Thưa quý vị, vaccine viêm não Nhật Bản là một trong những vaccine quan trọng trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và được khuyến cáo cho trẻ từ 12 tháng tuổi trở lên.
Hầu hết trẻ nhỏ đều được cha mẹ đưa đi tiêm vaccine này.
Tuy nhiên, nhiều người lại lầm tưởng là chỉ tiêm một mũi là có thể phòng bệnh lâu dài cho con.
Và cũng bởi vì thế, nhiều cha mẹ đã quên đưa con đi tiêm nhắc lại, khiến cho trẻ mắc bệnh, thậm chí là biến chứng nặng. Vào đây các bác có nói thì mình mới biết sau những cái mũi vaccine thông thường của trẻ sơ sinh thì là cần phải 35 nhắc lại một lần. Không để ý là cái lịch nhắc lại, tại vì cứ nghĩ là 5.
Quên hoặc đến giờ mới biết cần phải tiêm vaccine mũi nhắc lại.
Nên hầu hết các bậc phụ huynh tại đây đều bất ngờ khi biết con mình mắc viêm não Nhật Bản.
Các bác sĩ cho biết, phần lớn các ca nhập viện đều trong tình trạng nặng, thậm chí có những trẻ bị biến chứng.
Trong đó, nguyên nhân chủ yếu là do phụ huynh quên lịch tiêm nhắc lại vaccine viêm não Nhật Bản cho con.
Không tiêm nhắc lại thì kháng thể không đủ để bảo vệ trẻ chống lại cái căn bệnh này.
Thời gian vàng để điều trị cũng như hạn chế di chứng.
Có thể xảy ra khi trẻ mắc viêm não Nhật Bản là 2 ngày kể từ khi nhiễm virus.
Tuy nhiên, có những phụ huynh đưa trẻ đến viện muộn khi đã có những triệu chứng điển hình.
Mức độ nhẹ thì như em bé này, sốt cao, co giật, tứ chi co quắp.
Nặng hơn thì suy hô hấp và phải phụ thuộc vào máy thở.
Đang phải phụ thuộc máy thở và tình trạng bị yếu tứ chi. Mặc dù nó có tỉnh hơn nhưng mà tứ chi yếu, cơ vận động kém rồi vẫn phải thở máy. Rất khó khăn tại vì của cháu này thì không được tiêm phòng mũi nào. Dù số lượng trẻ mắc viêm não Nhật Bản đã giảm đáng kể so với những năm trước nhờ chương trình tiêm chủng.
Nhưng hàng năm, cứ đến dịp hè, Bệnh viện Nhi Trung ương lại tiếp nhận đến hơn 50 trẻ nhập viện vì căn bệnh này.
Di chứng về lâu dài của cái viêm não Nhật Bản thì rất nặng nề.
Ở tại thời điểm ra viện thì có vào khoảng.
Từ 15 cho đến thậm chí khoảng 30% số em bé sau khi mắc bệnh là có những di chứng về mặt tinh thần, về mặt vận động.
Và có những em bé thì phải nằm một chỗ suốt cả đời.
Bắt đầu từ 1 tuổi là đã phải tiêm một mũi đầu tiên.
Sau đó thì chúng ta nhắc lại mũi 2 sau một tuần.
Và sau đó một năm nữa thì chúng ta nhắc lại mũi 3.
Cũng theo các bác sĩ, hiện nay tuy đa số trẻ được tiêm phòng đầy đủ.
Nhưng vẫn còn nhiều trường hợp trẻ mắc bệnh do sức đề kháng kém.
Chưa tiêm vaccine phòng bệnh hoặc tiêm không đủ số mũi.
Theo khuyến cáo, cha mẹ nên tiêm phòng cho trẻ và tiêm nhắc lại từ 3 đến 5 năm một lần.
Cho đến khi con 15 tuổi.
Ngày 29 tháng 7, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Lưu Ngọc Thắng, 33 tuổi, ngụ tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 28 tháng 7.
Lực lượng phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế ma túy công an huyện Trảng Bom.
Và công an xã Giang Điền bắt quả tang đối tượng Thắng đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại nhà trọ ở ấp Hòa Bình, xã Giang Điền, thu giữ một gói ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi ma túy đá.
Qua đấu tranh, Thắng khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua gói ma túy trên để sử dụng dần.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa phát hiện.
Phương tiện chở số lượng lớn cát không rõ nguồn gốc trên sông Hậu.
Trong lúc tuần tra trên tuyến sông Hậu, khu vực Thới Hòa 1, phường Thới Thuận, quận Thốt Nốt.
Tổ tuần tra phòng cảnh sát đường thủy phát hiện phương tiện CT 09405 do thuyền trưởng Trần Văn Đứa.
Sinh năm 1984, đăng ký thường trú ở xã Ngọc Thành, Giồng Riềng, Kiên Giang.
Đang vận chuyển số lượng lớn cát có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, thuyền trưởng Đứa không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Của số cát đang vận chuyển.
Ngoài ra phương tiện trên còn có nhiều vi phạm lỗi khác như vận chuyển hàng hóa là cát.
Quá vạch dấu mớn nước an toàn.
Không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng.
Giấy chứng nhận khả năng chuyên môn máy trưởng.
Giấy chứng nhận đăng ký phương tiện thủy nội địa.
Giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện thủy nội địa.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với Nguyễn Vũ Phong sinh năm 2001 và Huỳnh Chí Bảo.
Sinh năm 2003, cùng ngụ tại xã Định Thành, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Phong, Bảo và đồng bọn điều khiển xe máy đi tìm tài sản của người dân để trộm cắp.
Khi đến một trại tôm giống trên địa bàn xã Định Thành, huyện Đông Hải.
Phát hiện trại tôm không có người trông coi nên các đối tượng đã lẻn vào.
Và lấy trộm một máy phát điện, một máy bơm chìm, một máy khoan.
Và một số tài sản khác của trại tôm.
Sau khi lấy trộm, các đối tượng đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Và mua ma túy để sử dụng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng. Sáng nay ngày 29 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng cháy.

Đây là buổi diễn tập quy mô cấp thành phố có vai trò đặc biệt quan trọng trong xử lý cháy nổ thực tế xảy ra tại nơi tập trung đông người. Với quy mô diện tích xây dựng hơn 137.400 m2, gồm một tầng hầm, một tầng trệt.
Và 4 tầng lầu chiều cao khoảng 20 mét và có tính chất hoạt động phức hợp.
Trung tâm mua sắm, khu vui chơi giải trí, rạp chiếu phim và nhà hàng văn phòng.
Nơi đây thường xuyên có lượng rất lớn khách tới tham quan mua sắm.
Cùng với đó là khối lượng hàng hóa có giá trị hàng trăm tỷ đồng.
Với tính chất như vậy, đòi hỏi công tác trách nhiệm phòng cháy chữa cháy.
Tại cơ sở là đặc biệt quan trọng.
Không chỉ hiện đại về mặt trang thiết bị mà đội ngũ cũng phải có kiến thức.
Chuyên sâu trong phòng cháy và chuyên nghiệp trong chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thông qua buổi diễn tập với sự hiệp đồng tác chiến giữa đơn vị chữa cháy cơ sở.
Và các lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp sẽ giúp đội ngũ chữa cháy tại chỗ.
Của trung tâm thương mại Aeon Mall Bình Tân có thêm trải nghiệm kỹ năng.
Và kinh nghiệm hơn trong xử lý khi có sự cố xảy ra.
Đây là một cái cơ hội để cho lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ tiếp cận.
Và học hỏi thêm, và riêng về tại cơ sở chúng tôi phải đào tạo hướng dẫn thêm nữa.
Để tạo thành một cái lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp tại cơ sở.
Và khi mà có đám cháy không may xảy ra, chúng tôi tự cứu lấy mình.
Cứu cho tất cả những người khách hàng cũng như là nhân viên toàn bộ tòa nhà đang làm việc.
Buổi diễn tập quy mô rất lớn với hơn 2.700 người đến từ nhiều đơn vị.
Lấy tình huống giả định là hai xe ô tô di chuyển.
Ở tầng để xe gắn máy và gây tai nạn.
Một lượng lớn xăng dầu bị rò rỉ gặp nguồn nhiệt gây cháy.
Và nhanh chóng lan rộng lên các tầng trên.
Khi xảy ra sự cố có khoảng 1.000 người trong trung tâm thương mại.
Tìm cách thoát ra, tạo sự hoảng loạn và xô đẩy nhau.
Làm công tác thoát nạn ban đầu hết sức khó khăn.
Có 74 người bị nạn không thể tự thoát ra ngoài nên cần được giúp đỡ.
Đội chữa cháy cơ sở mất kiểm soát đang cần hỗ trợ của lực lượng chuyên nghiệp quận Bình Tân.
Tiếp đó là chi viện từ các địa bàn lân cận và phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Với trang thiết bị hiện đại như flycam tầm nhiệt, xe thang, robot, đội ngũ cứu hộ chuyên nghiệp.
Đã nhanh chóng phát hiện người bị nạn và đưa xuống thoát ra an toàn.
Cuộc diễn tập lần này chúng tôi tham mưu triển khai các lực lượng phương tiện một cách tốt nhất.
Đặc biệt là bố trí các phương tiện chữa cháy đặc thù hiện đại như là robot chữa cháy.
Xe chữa cháy hóa chất, xe thang chữa cháy.
Các cái lăng giá di động chữa cháy với công suất cao để phát huy những cái phương tiện chữa cháy đặc chủng.
Kết hợp với lại các phương tiện chữa cháy tại chỗ để chủ động và xử lý kịp thời.
Các tình huống cháy nổ lớn phức tạp như là trung tâm thương mại.
Thời gian qua trên cả nước nói chung và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng.
Gây thiệt hại nhiều người tài sản ở những nơi tập trung đông người.
Vì vậy tại buổi diễn tập, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã phát biểu chỉ đạo phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp với Aeon Bình Tân xây dựng thiết điểm bản hướng dẫn kỹ năng thoát hiểm khi có sự cố.
Để từ đó rút kinh nghiệm và nhân rộng ra các chợ và trung tâm thương mại khác trên địa bàn thành phố.
Nhằm kéo giảm số vụ hỏa hoạn và hạn chế tối đa thương vong tổn thất.
Tại huyện đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 vừa phối hợp với Ban dân vận tỉnh ủy Bình Thuận.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện đảo Phú Quý tổ chức chương trình Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Với nhiều hoạt động tuyên truyền, phổ biến pháp luật, thăm tặng quà cho gia đình chính sách và người dân.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 và chính quyền tỉnh Bình Thuận đã tuyên truyền về tình hình biển đảo.
Phổ biến pháp luật, Luật Cảnh sát biển Việt Nam và các văn bản có liên quan đến biển đảo Việt Nam.
Đồng thời tặng 150 xuất quà cho gia đình chính sách và bà con ngư dân có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi xuất quà trị giá 1 triệu đồng, trao tặng 2.500 lá cờ tổ quốc, phát 4.500 tờ rơi cho ngư dân của huyện đảo.
Trong những năm qua, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã cùng với nhiều tỉnh thành như Khánh Hòa, Bình Thuận, Phú Yên.
Bà Rịa Vũng Tàu, Tiền Giang, Trà Vinh và thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện chăm lo cho hàng nghìn gia đình chính sách ngư dân, giúp đỡ hỗ trợ ngư dân gặp khó khăn.
Thông qua chương trình góp phần động viên hỗ trợ ngư dân an tâm vươn khơi bám biển.
Đồng thời cùng với các lực lượng chức năng tham gia bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Liên quan đến vụ việc nhân viên y tế Bệnh viện Nhân dân Gia Định bị hành hung.
Vào chiều nay ngày 29 tháng 7, phía Bệnh viện Nhân dân Gia Định đồng hành phối hợp sát sao.
Với cơ quan chức năng liên quan để đảm bảo xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vào tối 27 tháng 7, khoa cấp cứu Bệnh viện Nhân dân Gia Định tiếp nhận một trường hợp bé gái bị hóc dị vật xương cá.
Ekip trực đã giải thích cho người nhà và đưa bé vào vị trí chờ đưa lên khoa tai mũi họng để nội soi lấy dị vật.
Lúc này khoa cấp cứu rất đông bệnh nhân nên ekip trực vẫn tiếp tục thăm khám cho các ca bệnh nặng hơn.
Tuy nhiên, người thân của bệnh nhi không đồng thuận với giải thích của nhân viên y tế và tấn công bác sĩ.
Ngay lập tức bệnh viện tiến hành báo động cấp độ 2 và tăng cường bảo vệ cho khoa cấp cứu.
Tiếp tục trấn an cha của bé và bác sĩ điều trị.
Tuy nhiên người này vẫn hăm dọa bác sĩ và sau đó đưa bé rời khỏi bệnh viện đến cơ sở điều trị.
Chúng tôi thấy rằng là trong cái cuộc chiến chống lại bệnh tật đó, thì cần có cái sự phối hợp giữa bác sĩ, bệnh nhân và thân nhân y tế.
Để chúng ta cùng một chiến tuyến để một cái mục tiêu sau cùng là chiến thắng bệnh tật.
Chứ chúng ta không nên có cái sự chia rẽ này.
Và chính những cái sự chia rẽ này sẽ làm cho cái công việc điều trị nó sẽ không được tốt và nó gây cái hậu quả xấu cho cái sức khỏe của người dân.
Nhân viên y tế, những người đang đứng trước những nguy cơ thách thức.
Mà không an tâm, không an toàn thì nó ảnh hưởng rất lớn đến cái phục vụ và ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng phục vụ cho người dân.
Và kêu gọi người dân khi sử dụng dịch vụ y tế.
Thì chúng tôi rất cần sự chung tay, sự thấu hiểu và đồng hành chia sẻ đối với nhân viên y tế.
Đặc biệt trong giai đoạn này là rất cần thiết để động viên tinh thần.

Sau khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Sở Y tế tp hcm đã đến thăm hỏi động viên tinh thần nhân viên y tế của khoa cấp cứu.
Bị người nhà bệnh nhân hăm dọa tấn công vừa qua.
Hiện vụ việc đã được chuyển đến cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.